các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Covid-19 phải được đảm bảo chế độ ăn như thường ngày. Đối với các tình nguyện viên hỗ trợ ở các bệnh viện dã chiến, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cần hướng dẫn cụ thể về nhiệm vụ, tập huấn để đảm bảo các tình nguyện viên làm việc hiệu quả, hạn chế các vấn đề phát sinh trong quá trình chăm sóc bệnh nhân. Trung tâm y tế các quận, huyện hoặc đơn vị tuyển chọn tình nguyện viên cần thực hiện xét nghiệm bằng test nhanh COVID-19 cho tình nguyện viên trước khi đưa họ đến các khu điều trị. Theo Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, cùng với các bệnh viện thì mô hình các trạm y tế lưu động đang hoạt động rất tốt, chăm sóc được bệnh nhân ngay từ cơ sở.
Mô hình này sẽ áp dụng ít nhất cho đến hết thời gian thực hiện nghị quyết 86 của chính phủ.
Bên cạnh đó, tp hcm cần tiếp tục đánh giá hệ thống thu dung điều trị ở các cơ sở thu dung, quản lý f, các bệnh viện giã chiến.
Các bệnh viện điều trị bệnh nhân ở tầng 2 để xem nguồn nhân lực đã đảm bảo đủ để phục vụ cho người bệnh hay chưa.
Đồng thời, Thành phố Hồ Chí Minh cần quan tâm sâu sắc đến đời sống vật chất tinh thần của y bác sĩ, đặc biệt là từ các địa phương khác chi viện cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Mục tiêu là phải đảm bảo tốt điều kiện an toàn cho nhân viên y tế khi làm việc như khẩu trang, bảo hộ, dinh dưỡng.
Nếu như trong tối ngày hôm qua, cả nước sững sờ trước bộ phim mà không cần bất cứ lời bình nào từ voice off hay là phát thanh viên.
Không cần MC đưa đón vào đầu câu chuyện.
Mà âm thanh từ những cuộc trao đổi vội vàng của các bác sĩ, tiếng máy thở và tiếng rên của người bệnh khát oxy đã khiến cho chúng ta nhận ra rằng COVID-19 đáng sợ đến chừng nào.
Nhưng khát khao được sống từ những bệnh nhân ấy lại khiến chúng ta trân trọng hơn giá trị của sự sống và được sống như hiện tại.
Ranh giới là bộ phim tài liệu thứ 6 của đạo diễn Tạ Quỳnh Tư, phát sóng trong khung giờ VTV đặc biệt.
Đây là sản phẩm của anh và đồng nghiệp sau chuyến tác nghiệp ở tp hcm.
Trong những ngày cuối tháng 7 năm 2021. Cuối tháng 7 năm 2021, đạo diễn Tạ Quỳnh Tư cùng với 4 đồng nghiệp khác của Trung tâm Phim Tài liệu và Phóng sự Đài Truyền hình Việt Nam.
Được cử vào thành phố Hồ Chí Minh, tâm dịch COVID-19 của cả nước ở thời điểm bấy giờ.
Nhóm 5 người gồm đạo diễn, quay phim, biên tập viên, chia làm hai ekip sản xuất.
Một nhóm tác nghiệp tại bệnh viện giã chiến thực hiện phóng sự.
Đạo diễn Tạ Quỳnh Tư và quay phim Viết Phong vào khu K1.
Bệnh viện Hùng Vương.
Đây là nơi được chuyển đổi thành khu điều trị cho các sản phụ mắc COVID-19 lớn nhất thành phố với quy mô 120 giường.
Trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, đạo diễn Tạ Quỳnh Tư có hai đứa con mới là hai bộ phim tài liệu mang tên Ranh giới và Ngày con chào đời.
Ranh giới là bộ phim thứ nhất lên sóng trước vào tối qua mùng 8 tháng 9.
Bộ phim còn lại, Ngày con chào đời, dự kiến phát sóng vào ngày 22 tháng 9.
Đạo diễn Tạ Quỳnh Tư chia sẻ.
Chuyến công tác của anh kéo dài 21 ngày, trong đó phần lớn thời gian dành cho khu K1.
Tôi xác định luôn trong chuyến đi là vào nơi tâm dịch, sẽ tiếp xúc thường xuyên với f.
Trong môi trường đặc biệt có khả năng lây nhiễm cao khủng khiếp như thế thì tôi xác định nằm trong diện bị nhiễm bất cứ lúc nào.
Khi kẻ thù vô hình luôn quẩn quanh bên mình.
Chính vì vậy, ngay từ đầu là vào khu K1, tôi đã cố gắng tác nghiệp càng nhiều càng tốt.
Và trong thời gian sớm nhất, nhanh nhất, để làm sao ghi được nhiều hình ảnh, nhiều nhân vật nhất.
Nếu chẳng may mắc Covid-19 và khi vào khu cách ly thì tôi vẫn có thể làm được hậu kỳ, hoàn thành được phim.
Bộ phim Ngày con chào đời đi sâu vào nhân vật người mẹ, em bé và hoàn cảnh phải sống trong điều kiện dịch bệnh.
Cả hai bộ phim đều không dùng lời bình.
Đã từ rất lâu rồi khi tiếp cận phong cách này, cách thức làm phim này thì tôi thấy rất cuốn hút.
Bởi đây là dòng phim hiện thực của cuộc sống, chính là hơi thở đang diễn ra của cuộc sống.
Tôi quan sát và cảm, sau đó chắt lọc lại để.
Đưa vào trong phim để kể một câu chuyện đang thực tế.
Đây là dòng phim tôi nghĩ vẫn sẽ tiếp tục theo đuổi, ông chia sẻ.
Khi thực hiện những tác phẩm của mình, đạo diễn Tạ Quỳnh Tư cũng có những tiếc nuối.
Tôi cũng tiếc nuối vì có những câu chuyện đang theo rồi đến phút cuối vì lý do nào đấy lại không theo được.
Có những cái mang đến cảm xúc cao trào, tột cùng, muốn gửi gắm, khiến người xem có cảm giác mạnh hơn, lớn hơn.
Nhưng tôi lại không thực hiện được, ông nói.
danh giới khiến cho người xem có cảm giác mạnh hơn lớn hơn nhưng tôi lại không thực hiện được ông nói
Nhiều khán giả khó có thể cầm được nước mắt với cả những điều đang xảy ra với bệnh nhân và cả đội ngũ y bác sĩ.
Em sợ lắm, cho em về để em được chết ở nhà.
Lời bệnh nhân đã khiến cho người xem thấy sợ.
Việc của em là thở thôi, hãy cố thở cho mình.
Em muốn chuyển đi đâu, ở đâu cũng quá tải, không ai nhận cả.
Lời bác sĩ dứt khoát cứng rắn.
Nhưng đằng sau đó là cũng mệt lắm rồi, vì sự sống của bệnh nhân thôi, bác sĩ bảo.
bộ phim đã khiến người xem không thể thay đổi
Phục tinh thần hy sinh quên mình và nỗ lực đến những giây phút cuối cùng.
Đến khi không thể gắng gượng được nữa của đội ngũ y bác sĩ để cứu sống bệnh nhân.
Bản thân họ cũng đứng trước quá nhiều ranh giới.
Sự kiên cường hay buông xuôi, ý chí và hy vọng, giữa đoàn tụ và chia ly.
Giữa sự yên ổn của bản thân hay xông pha vào trận địa để cứu người.
Đứng ở ranh giới của sự lây nhiễm, họ vẫn áy náy.
Rất tiếc khi bản thân bị lây nhiễm lúc này.
Tôi còn muốn cống hiến nhiều hơn, thời gian lâu hơn.
Ở bệnh viện còn nhiều việc để làm lắm.
Vâng, mỗi ngày chúng ta vẫn thường nghe nói đến sự hy sinh của đội ngũ y bác sĩ ở tuyến đầu chống dịch.
Nhưng phải xem Ranh Giới, khán giả mới cảm nhận được hết sự hy sinh của họ.
Trong cuộc đời này, vẫn có những con người quên hết mọi thứ để cứu sống người khác.
Nhẫn nại và bao dung để yêu thương người xa lạ như người thân của mình.
Và đôi khi không màng đến nguy hiểm mà bản thân đang phải đối diện.
Đạo diễn Quỳnh Tư kể.
Vào được ngày thứ hai ở bệnh viện, tôi được chứng kiến đội ngũ y bác sĩ bệnh viện Hùng Vương.
Thuyết phục bệnh nhân để cố gắng giữ được cho họ thở.
Dù họ đôi khi không chấp nhận, phản đối, nhưng các bác sĩ vẫn rất nhẫn nại.
Nếu không nghe theo bác sĩ thì chỉ số SPO2 của bệnh nhân sẽ tụt rất nhanh.
Ranh giới sống chết lúc này bộc lộ rõ nhất.
Chỉ trong khoảnh khắc là thai phụ có thể bị ngất xỉu, mê man.
Khi ấy tôi thấy ranh giới giữa sự sống và cái chết mong manh quá.
Chính vì vậy, tôi quyết định đặt tên phim là Ranh Giới.
Và dự định nói về ranh giới sự sống, cái chết, rồi sự ra đi của các em bé ở trong này.
Đạo diễn Tạ Quỳnh Tư hy vọng rằng hai bộ phim sẽ có sự tác động mạnh mẽ đến người xem.
Và tác phẩm của anh sẽ khiến suy nghĩ của nhiều người thay đổi.
Cũng giống như chính chuyến công tác lần này, thực hiện phim lần này đã khiến bản thân anh thay đổi rất nhiều.
Ông chia sẻ, lý do ông chọn đề tài này vì nghĩ cuộc sống giống như một vòng luân hồi.
Dịch bệnh đã cướp đi rất nhiều sinh mạng, nhưng bên cạnh đó vẫn còn những hình hài được ra đời.
Đúng như những gì đạo diễn của bộ phim chia sẻ, ngoài việc diễn tả bệnh nhân đang gồng mình chiến đấu với COVID-19.
Chúng ta lại càng trân trọng hơn tinh thần thép của các bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Bộ phim như tiếp lửa cho những thế hệ ngành y, hãy tôn trọng sự sống và chiến đấu vì người bệnh tới cùng.
Một thông tin khác liên quan đến Đồng Nai.
mới đây số ca mắc covid mười chín liên tục ở mức cao
Covid-19 liên tục ở mức cao trong nhiều ngày qua đã khiến ngành y tế Đồng Nai phải chuẩn bị cho kế hoạch chống dịch trong tình huống có tới 50.000 ca nhiễm.
Ngày 9 tháng 9, Sở Y tế Đồng Nai cho biết vừa ghi nhận 816 ca nhiễm COVID-19 trong ngày, nâng tổng số ca nhiễm toàn tỉnh lên 32.140.
Trong số các ca bệnh mới ghi nhận trên địa bàn tỉnh có 4 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng, 514 ca trong khu cách ly và 298 ca trong khu phong tỏa.
Trong đó ghi nhận 61 ca tại.
Các công ty ba tại chỗ đã phong tỏa ở huyện Nhân Trạch, 12 ca tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2.
Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết, tỉnh đang tập trung cho công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt 7 và 8, cố gắng trong 3-4 ngày tới sẽ tiêm hết 400.000 liều vaccine còn lại.
Theo ông Vũ, Sở Y tế liên tục liên hệ với Bộ Y tế để xin cấp thêm vaccine để triển khai tiêm ngay cho người dân.
Ngoài ra, sở này khuyến khích người dân tự thực hiện test nhanh kháng nguyên.

Dịch trong tình huống có tới 50.000 người mắc COVID-19, kế hoạch ổn định lại sản xuất, kế hoạch triển khai phòng chống dịch tại các khu nhà trọ.
Lãnh đạo Sở Y tế đề xuất giải pháp quan trọng để ngăn số ca nhiễm tăng cao trong những ngày tới đây là giãn cách các khu nhà trọ công nhân.
Thời gian thực hiện từ ngày 9 tháng 9 đến 15 tháng 9, đặc biệt là ở thành phố Biên Hòa cùng các huyện.
Nhơn Trạch, Vĩnh Cửu, Trảng Bom.
Khi thực hiện giải pháp này, các địa phương phải chuẩn bị sẵn sàng nơi cách ly, điều kiện ăn ở cho người dân.
Ngành y tế sẽ chuẩn bị công tác xét nghiệm PCR, cố gắng trả kết quả xét nghiệm trong vòng 36.
Giờ. Dù được phép mở cửa phục vụ bán mang về, nhưng các hộ kinh doanh hàng ăn uống tại những vùng xanh ở Đà Nẵng vẫn không mặn mà vì đối diện khó khăn trăm bề.
Đã 4 ngày kể từ khi Đà Nẵng nới lỏng giãn cách, cho phép các cửa hàng kinh doanh.
Vùng xanh được phép mở cửa phục vụ bán mang về.
Tuy vậy, các chủ cơ sở vẫn không mặn mà.
Mở cửa nhưng bán cho ai?
Trả lời câu hỏi vì sao được phép kinh doanh nhưng không hoạt động?
Hầu hết chủ cửa hàng kinh doanh ăn uống đều trả lời vì không biết bán cho ai.
Theo anh Quyết, một chủ quán phở trên đường Nguyễn Trung Trực, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Khu vực này là vùng xanh, được phép mở cửa kinh doanh hàng ăn uống, nhưng anh cũng như nhiều chủ quán khác chưa dám mở vì gặp nhiều khó khăn.
Đầu tiên là quy định nghiêm ngặt về điều kiện kinh doanh, trong đó chủ cơ sở phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine nên ít người đủ điều kiện.
Tiếp theo là quy định người dân ở vùng xanh được đi chợ 5 ngày một lần, chắc chắn khó đảm bảo điều kiện về nguồn nguyên liệu tươi ngon để phục vụ khách.
Và khó khăn nữa là do tình hình dịch vẫn phức tạp, người dân bị hạn chế đi lại nên hàng quán có mở thì cũng không biết bán cho ai.
Mở cửa mà không kinh doanh được thì làm sao dám mở, thà ngồi không, chờ thêm thời gian nữa mới tính.
Tiếp còn hơn, anh Quyết chia sẻ.
Bà Được, chủ quán ăn trên đường Nguyễn Thái Học, quận Hải Châu cũng chưa có ý định mở lại quán vì việc đi chợ còn gặp nhiều hạn chế.
Để mua đủ các loại nguyên liệu cần dùng là rất khó, dù giá tăng hơn so với ngày thường.
Đáng lo hơn nữa là thực khách sẽ rất ít vì quán không được phục vụ tại chỗ, chỉ bán mang về, mà người dân muốn đi mua cũng phải có giấy đi đường theo mã QR code.
Chợ búa khó khăn, người mua thì hạn chế, liên hệ shipper giao hàng cho.
Khách cũng rối đủ đường nên tôi chưa thể mở cửa, chờ thêm xem sao, bà Được nói.
Tương tự, phố Điểm Tâm đường Huỳnh Thúc Kháng thuộc vùng xanh của phường Bình Hiên, quận Hải Châu cũng không mấy hàng quán mở cửa trở lại hoạt động.
Chị Hằng, chủ quán ăn trên phố này chia sẻ.
Sau khi nhận được thông báo cho phép mở cửa, dù đã chuẩn bị các điều kiện theo yêu cầu của địa phương, nhưng chị dự định chờ thêm một tuần nữa.
Mình thuộc vùng xanh nhưng nhìn chung dịch còn phức tạp, nếu mở cửa mà không bán được thì mệt mỏi lắm.
Chi bằng để ổn định rồi tính, chứ bán luôn bây giờ cũng bấp bênh.
Chị Hằng nói.
Theo ghi nhận của phóng viên VTC News, đã qua 4 ngày kể từ khi được phép hoạt động vào ngày 5 tháng
Nhưng tại các vùng xanh chỉ có lác đác vài hàng quán mở cửa và shipper cũng không nhiều.
Anh Lê Hữu Hoàng, chủ quán pizza phường Hải Châu 1, quận Hải Châu cho biết.
Nhận được thông báo hàng quán trong vùng xanh được bán mang về, anh gấp rút dọn dẹp lại hàng quán.
Liên hệ với nhà cung ứng thực phẩm và mở cửa bán hàng lại 2 ngày này.
Sau 20 ngày phải tạm đóng cửa vì dịch COVID-19, quán đã nhận được đơn đặt hàng đặt qua hệ thống.
Nhưng không đáng kể.
Khách chủ yếu đặt qua app trong khi số lượng shipper vẫn còn rất hạn chế.
Nhiều khách hàng chờ quá lâu nên hủy đơn, anh Hoàng cho biết.
Tương tự, một vài chủ quán ăn trên đường phố ẩm thực Huỳnh Thúc Kháng mở cửa mấy ngày nay.
Nhưng buôn bán cũng èo uột, thi thoảng mới có vài đơn hàng.
Ông Trương Thành Dũng, Phó Chủ tịch UBND quận Hải Châu cho biết.
Với các cửa hàng mở.
Cửa trở lại, địa phương yêu cầu thực hiện nghiêm quy định 5K trong suốt quá trình mua bán.
Và quận cũng đã lập danh sách để tiêm vaccine cho các hộ kinh doanh này.
Tinh thần là nới lỏng một số hoạt động theo quy định của thành phố kết hợp với việc bảo vệ vùng xanh an toàn.
Ông Dũng nói.
Nhằm tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh hàng ăn, Sở Công Thương Đà Nẵng tổng hợp danh sách.
Các công ty thương mại đầu mối, các nhà phân phối lương thực thực phẩm để quận, huyện, phường, xã.
Thông tin đến các cơ sở liên hệ đặt hàng.
Ngoài ra, thành phố cũng có chủ trương cho shipper công nghệ được hoạt động.
Và hiện đang đề nghị công an thành phố cấp thẻ vận chuyển đối với đối tượng này.